Nhân kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao New Zealand Việt Nam vào năm 2000.
Đại sứ quán New Zealand tại Việt Nam đã chính thức khởi động cuộc thi thiết kế logo.
Tại Trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp Hà Nội.
Logo Chiến thắng Chung Cuộc sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc thể hiện mối quan hệ thân thiện.
Và năng động giữa New Zealand và Việt Nam.
Năm 2020 được coi là dấu mốc quan trọng trong quan hệ song phương khi hai nước Việt Nam New Zealand.
Cùng kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tất cả công dân Việt Nam có tính sáng tạo ở mọi lứa tuổi đều có thể tham gia dự thi.
Thí sinh sẽ gửi các logo có thiết kế đặc sắc với màu sắc hiện đại và hình dáng rõ ràng.
Tượng trưng cho mối quan hệ song phương bền chặt giữa hai nước.
Logo thắng sẽ là một phần chủ chốt trong bộ nhận diện thương hiệu sẽ được sử dụng.
Tại các hoạt động và sự kiện mà hai nước tổ chức trong năm 2020 để đánh dấu cột mốc quan trọng này.
Cuộc thi sẽ được chính thức công bố và tổ chức trên trang Facebook.
Của Đại sứ quán New Zealand.
Trong vòng 4 thập kỷ qua, quan hệ giữa New Zealand và Việt Nam đã phát triển lớn mạnh.
Trên nhiều lĩnh vực và hai nước đã sẵn sàng để sớm nâng cấp quan hệ.
Từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược.